Kết luận của Bộ Y tế đã được đưa ra, tuy nhiên kết luận này xem ra vẫn chưa giải thích rõ.
Việc xác định hải sản an toàn và chưa an toàn, chưa thỏa mãn tâm tư nguyện vọng của người dân.
Cũng như là các doanh nghiệp kinh doanh hải sản tại các địa phương này.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại tỉnh Quảng Bình.
Theo công bố của Bộ Y tế, tất cả các loại hải sản tại 4 tỉnh này đều không phát hiện bất kỳ mẫu nào có cyanua.
Chất độc do Formosa Hà Tĩnh xả thải.
Các chỉ số như thủy ngân, cadimi, asen và sắt trong hải sản đều nằm trong giới hạn cho phép.
Riêng với chỉ số phenol, tất cả các hải sản tầng nổi như cá ngừ, cá thu, cá nục không phát hiện.
Tuy nhiên, ở một số hải sản sống ở tầng đáy nằm trong vùng từ 5 đến 25 km phát hiện có phenol.
Chưa an toàn để làm thực phẩm, nhất là tại vùng biển Hà Tĩnh và Quảng Bình.
tiếp công bố của bộ y tế tất cả các loại hải sản tại bốn tỉnh này đều không phát hiện bất kỳ mẫu nào có cyanur
chất độc do phomosa hạt tĩnh xả thải
tiếp công bố của bộ y tế tất cả các hải sản tầng nổi như cá ngừ cá thu cá nục không phát hiện có phenol

chưa an toàn để làm thực phẩm nhất là tại vùng biển hà tĩnh và quảng bình

Làm thế nào để người dân xác định được các loại hải sản trong vòng 20 hải lý, xem ra là điều không hề dễ dàng.
tiếp công bố của bộ y tế tất cả các hải sản tầng nổi như cá ngừ cá thu cá nục không phát hiện có phenol
chưa an toàn để làm thực phẩm nhất là tại vùng hai mươi hai lý xem ra là điều không hề dễ dàng
Có thể nói vấn đề kiểm soát tàu thuyền đánh bắt các loại hải sản ở vùng biển chưa an toàn trong vòng 20 hải lý.
Trở vào không hề đơn giản.
Đó là chưa kể tới việc hải sản đánh bắt về được thương lái đưa đi tiêu thụ tại các tỉnh.
Không bị ảnh hưởng sự cố môi trường biển.
Do đó, việc tiêu thụ hải sản ven bờ của bà con ngư dân 4 tỉnh miền Trung chắc chắn sẽ còn nhiều khó khăn.